Tiếp tục chuyến công tác tại Quảng Ngãi, chiều nay đồng chí Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã có buổi làm việc với Công an tỉnh Quảng Ngãi.
Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm bày tỏ sự vui mừng trước sự phát triển kinh tế xã hội của tỉnh Quảng Ngãi.
Bộ trưởng mong muốn Quảng Ngãi phát huy những tiềm năng thế mạnh, tăng cường hỗ trợ người dân ở miền núi, nông thôn.
Bộ trưởng Tô Lâm đánh giá trong quý 1 năm 2019, Công an tỉnh Quảng Ngãi đã làm tốt công tác nắm tình hình.
Ngăn chặn kịp thời nhiều vụ việc phức tạp.
Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu Công an tỉnh Quảng Ngãi tập trung công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng.
Tăng cường công tác dân vận gần dân, sát dân, phát huy hiệu quả đề án bố trí lực lượng công an chính quy về xã.
Làm tốt công tác đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Đồng thời chú trọng các giải pháp thực chất trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Bộ trưởng Công an Tô Lâm cũng lưu ý, Quảng Ngãi là tỉnh có đông ngư dân cùng tàu thuyền đánh bắt hải sản trên biển.
Vì vậy cần có chính sách thỏa đáng hỗ trợ ngư dân để bà con yên tâm bám biển.
Đồng thời cũng cần tuyên truyền nhắc nhở ngư dân chấp hành pháp luật khi hành nghề trên biển.